Cơ sở pháp lý bảo vệ chủ quyền không gian mạng, góp phần nâng cao công tác công an trong bảo vệ chủ quyền không gian mạng. Cùng ngày, đoàn công tác do Thượng tướng Lương Tam Quang dẫn đầu đã đến tham quan Ngày hội sách tri thức, hội nhập và phát triển do Trường Đại học An ninh Nhân dân tổ chức nhằm tôn vinh và khuyến khích cán bộ giảng viên, sinh viên nhà trường xây dựng văn hóa đọc. Còn vào chiều nay, Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an cùng đoàn công tác của Bộ Công an đã đến dự hội nghị sơ kết một năm thành lập Công an thành phố Thủ Đức thuộc Công an thành phố Hồ Chí Minh. Sau một năm thành lập và đi vào hoạt động, Công an thành phố Thủ Đức đã thực hiện có hiệu quả nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Đặc biệt trong đại dịch vừa qua, Công an tp Thủ Đức đã triển khai quyết liệt các giải pháp phòng chống dịch bệnh COVID-19 đạt hiệu quả cao.
Bên cạnh đó, Công an thành phố Thủ Đức cũng đối mặt với nhiều khó khăn thách thức, nhất là với địa bàn rộng lớn, dân số đông, tình hình an ninh trật tự diễn biến phức tạp, dẫn đến áp lực và khối lượng các mặt công tác công an của Công an thành phố Thủ Đức rất lớn.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thượng tướng Lương Tam Quang đã ghi nhận về những thành tích, kết quả mà Công an thành phố Thủ Đức đã đạt được trong thời gian qua.
Thành phố Thủ Đức là địa bàn có vị trí kinh tế, chính trị, xã hội quan trọng với hơn 24.000 doanh nghiệp, hơn 200.000 công nhân.
Vì vậy, Công an tp Thủ Đức cần tập trung làm tốt công tác đảm bảo an ninh trật tự, quản lý cư trú, quản lý ngành nghề kinh doanh có điều kiện, công tác phòng cháy chữa cháy.
Là thành phố đầu tiên và duy nhất thuộc loại hình đơn vị hành chính thành phố trực thuộc thành phố trực thuộc trung ương.
Do đó, Công an thành phố Thủ Đức cần kịp thời tham mưu cho cấp ủy, chính quyền tổ chức triển khai thực hiện các biện pháp bảo vệ an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội, không để bị động bất ngờ trong mọi tình huống.
Sáng nay tại Hà Nội, Ban Tuyên giáo Trung ương.
Thưa quý vị, cũng trong sáng nay, đoàn công tác của Bộ Công an do Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an dẫn đầu đã có buổi làm việc và kiểm tra công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Tại Công an tỉnh Khánh Hòa. Tại buổi làm việc, sau khi nghe lãnh đạo Công an tỉnh Khánh Hòa báo cáo kết quả một năm thực hiện cao điểm tuyên truyền, kiểm tra an toàn phòng cháy chữa cháy.
Kết quả công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông cũng như việc triển khai kế hoạch cao điểm đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5, mùa du lịch hè 2022 và bảo vệ Đại hội Thể thao Đông Nam Á lần thứ 31.
Đồng chí Thứ trưởng Nguyễn Văn Long và đoàn công tác đã trực tiếp đi kiểm tra.
Công tác xây dựng mô hình tự quản về phòng cháy chữa cháy ở phường Vạn Thạnh, thành phố Nha Trang.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Long mong rằng địa phương cần nhanh chóng đánh giá và nhân rộng các mô hình tự quản.
Từ đó phát huy hơn nữa sức mạnh của hệ thống chính trị và nhân dân tham gia công tác phòng cháy chữa cháy ở khu dân cư.
Tiếp đó, đồng chí Thứ trưởng đến kiểm tra việc thực hiện công tác phòng cháy chữa cháy và đảm bảo trật tự an toàn giao thông tại Công an thành phố Nha Trang.
Kết luận tại buổi làm việc, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long ghi nhận biểu dương những kết quả đã đạt được của Công an tỉnh Khánh Hòa.
Về phương hướng nhiệm vụ thời gian tới, đồng chí Thứ trưởng nhấn mạnh, lực lượng công an nói chung, công an Khánh Hòa nói riêng.
Phải luôn lấy sự an toàn về tính mạng và sức khỏe cho nhân dân là mục tiêu cao nhất để từ đó tham mưu cũng như đề ra các giải pháp thực hiện hiệu quả.
Huy động sức mạnh của cả hệ thống chính trị và nhân dân trong công tác phòng cháy chữa cháy cũng như đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Làm tốt hơn nữa công tác điều tra cơ bản, công tác tuyên truyền pháp luật về phòng cháy chữa cháy, an toàn giao thông, tổng kết, đánh giá và nhân rộng những mô hình tự quản trong phòng cháy chữa cháy ở các khu dân cư.
Trước mắt, lực lượng công an tỉnh Khánh Hòa cần tập trung thực hiện tốt công tác đảm bảo an ninh trật tự nói chung, công tác đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy.
Cứu nạn cứu hộ, đảm bảo trật tự an toàn giao thông nói riêng trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5, mùa cao điểm du lịch hè 2022, Đại hội thể thao Đông Nam Á lần thứ 31.
Sáng nay tại Hà Nội, Ban Tuyên giáo Trung ương tổ chức hội nghị toàn quốc nghiên cứu, học tập, quán triệt nội dung kết luận quy định của Hội nghị Trung ương 4 khóa 13.
Tới các đồng chí lãnh đạo và các cơ quan báo chí, xuất bản, Liên hiệp các hội văn học và nghệ thuật Việt Nam, Liên hiệp các hội khoa học và kỹ thuật Việt Nam.
Và đại biểu văn nghệ sĩ, trí thức theo hình thức trực tiếp kết hợp với trực tuyến tại các điểm cầu trong cả nước.
Báo cáo chuyên đề về những nội dung cốt lõi trong kết luận số 21 của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13 về đẩy mạnh xây dựng.
Chỉnh đốn Đảng và hệ thống chính trị, kiên quyết ngăn chặn, đẩy lùi, xử lý nghiêm cán bộ đảng viên suy thoái về tư tưởng chính trị.
Đạo đức, lối sống, biểu hiện tự diễn biến tự chuyển hóa.
Giáo sư tiến sĩ Phùng Hữu Phú, Chủ tịch Hội đồng Khoa học Cơ quan Đảng Trung ương cho biết.
Vấn đề xây dựng chỉnh đốn Đảng, trước đó cả hai hội nghị Trung ương 4 khóa 11 và 12 đã bàn về công tác này.
Và sau khi cân nhắc toàn diện, sau đại hội, Trung ương vẫn quyết định đưa vào chương trình đề cập về những điểm mới trong kết luận 21.
So với hai nghị quyết của Hội nghị Trung ương 4 khóa 11 và 12.
Giáo sư tiến sĩ Phùng Hữu Phú cho biết.
Ngay trong tên của kết luận số 21 đã thể hiện những điểm mới.
Về cơ bản, kết luận 21 vẫn giữ tên của nghị quyết Trung ương 4 khóa 12.
Nhưng bổ sung một số cụm từ thể hiện nhận thức mới, quyết tâm mới như tăng cường được chuyển thành đẩy mạnh.
Điểm mới nữa được thể hiện trong phạm vi chế định của kết luận.
Đó là không chỉ xây dựng chỉnh đốn Đảng mà xây dựng chỉnh đốn cả hệ thống chính trị.
Điểm mới nữa, theo ông Phùng Hữu Phú, là việc đấu tranh chống suy thoái.
Chống tự diễn biến chuyển hóa.
Gắn với chống tham nhũng tiêu cực.
Cũng tại hội nghị, giáo sư tiến sĩ Phùng Hữu Phú đã trình bày báo cáo về chuyên đề.
Quy định số 37 của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13 về 19 điều đảng viên không được làm.